Các chuyên gia đã tư vấn cho bà con trồng cây lâm nghiệp phù hợp với đặc điểm thổ nhưỡng địa phương lại có giá trị kinh tế cao như cây sao đen, lim xanh, keo lai, keo lá tràm, mây nếp, dầu rái, gió trầm, xoan ta, bời lời, xen ghép trong rừng phòng hộ.
Hơn 10 năm sau, các hộ dân tham gia dự án đã có những cánh rừng khỏe mạnh như thế này.
Khi rừng đạt được độ đa dạng sinh học, nó vừa góp phần phòng hộ đầu nguồn.
Vừa giúp cho người dân có thu nhập ổn định.
Theo như ý của người nông dân này, ông sẽ chưa vội khai thác cánh rừng sao đen đã trưởng thành của mình.
Ông muốn giữ lại thật lâu dài như là một món của để dành, ông tặng cho con cháu và thế hệ tương lai.
Bởi người nông dân này giờ đã ý thức được giá trị mà rừng mang lại đâu chỉ ở các loài gỗ quý, các loại động vật hiếm mà rừng còn để lại rất nhiều điều to lớn hơn nữa. Hai năm nay là nắng.
ông muốn giữ lại thật lâu dài như là một món của để dành các loài động vật hiếm mà rừng còn để lại rất nhiều điều to lớn hơn nữa
Như chúng ta biết thì hiện nay thì chúng ta có rất nhiều các đối tượng mà phục vụ hỗ trợ chúng ta, ngoài các hợp tác song phương, đa phương, rồi các hợp tác của tổ chức phi chính phủ.
Hiện nay thì công tác quản lý các dự án phi chính phủ hiện nay cũng còn rất là hạn chế, đặc biệt là công tác quản lý nhà nước về dự án phi chính phủ, dẫn tình trạng là một số các dự án vẫn còn bị chồng chéo.
Trong tương lai thì chúng tôi sẽ cố gắng làm nào để điều phối được toàn bộ các hệ thống, các hoạt động của các tổ chức hỗ trợ, để trên cơ sở đó thì nâng cao hiệu quả của việc đầu tư hỗ trợ của các tổ chức quốc tế trong việc mà chúng ta phục vụ cho công tác quản lý bảo vệ rừng.
Như ông đã chia sẻ thì một phần các cái dự án hợp tác giữa Việt Nam và quốc tế trong việc bảo vệ rừng cũng như là phát triển rừng bền vững là các cái dự án có thể là với tổ chức phi chính phủ.
Có thể là vốn vay không hoàn lại như là ODA đúng không ạ?
Tuy nhiên, với một cái thực tế là Việt Nam đã trở thành một quốc gia có thu nhập trung bình thì những cái nguồn hỗ trợ như vậy cũng sẽ được cắt giảm dần.
Vậy thì chính phủ Việt Nam có những cái giải pháp, có những cái bước tiến như thế nào để giải quyết cái vấn đề này?
Chúng ta cũng phải lường trước được cái việc mà trong thời gian tiếp theo thì chúng ta sẽ phải giảm bớt cái nguồn lực mà hỗ trợ từ bên ngoài.
Ngành lâm nghiệp chúng tôi cũng đang triển khai một số các cái chương trình, ví dụ như tái cơ cấu ngành lâm nghiệp.
Thông qua đó tăng cường cái thu nhập, rồi tăng cường cái hiệu quả của quản lý rừng và đóng góp nhiều hơn cho xã hội.
Việt Nam là một trong những nước mà xuất khẩu gỗ tương đối, đồ gỗ và ngành rất lớn.
Ví dụ như năm 2016 vừa rồi, chúng ta xuất khẩu đến 7,2 tỷ USD sang 100 các nước khác nhau.
Như vậy là Việt Nam đã có cái vị trí ít nhiều ở trong cái thị trường gỗ của thế giới.
Thế như vậy rằng là chúng ta đã có một hội nhập rất sâu rộng vào các cái bên ngoài.
Tuy nhiên rằng cái việc mà chúng ta.
Cái năng suất, cái thương hiệu gỗ Việt Nam thì cũng chưa có.
Thế trong thời gian sắp tới thì ngành cũng phải quan tâm đến vấn đề thương hiệu gỗ và cái năng suất lao động của ngành.
Rồi ứng dụng công nghệ cao trong việc quản lý, để trên cơ sở đó thì làm thế nào để cho chúng ta hội nhập sâu hơn nữa.
Và làm nào giữ tính ổn định nếu như không có sự hỗ trợ của các tổ chức quốc tế trong thời gian lâu dài.
Ngoài ra thì hiện nay thì trên thế giới sau khi chúng ta không có các cái hỗ trợ về mặt trực tiếp.
Chúng ta bắt đầu triển khai thực hiện những sáng kiến mới.
Tôi lấy ví dụ như cái sáng kiến về giảm phát thải khí nhà kính thông qua giảm mất rừng, suy thoái rừng.
Thì cũng là một hình thức mà chúng ta phải quản lý rừng bền vững để trên cơ sở đó chúng ta có những cái chi trả.
Dịch vụ môi trường carbon rừng.
Hay chúng ta hiện nay đang là xã hội hóa nghề rừng thông qua việc là chi trả cái dịch vụ môi trường rừng cho ngành lâm nghiệp.
Thì trên cơ sở đó thì cái người mà tạo ra cái môi trường rừng thì sẽ được hưởng lợi, nâng cao đời sống của cái người mà sống trong và ngoài rừng.
Để qua đó chúng ta bảo vệ.
Tốt hơn và bền vững hơn cái rừng hiện nay chúng ta đang có.
Đây là cái mà một số các định hướng mà của ngành.
Với một cái nguồn tài nguyên rừng lớn như vậy, với những cái chính sách cũng như là định hướng từ phía nhà nước.
Thì không biết là các tổ chức quốc tế cũng như là các quốc gia trên thế giới có những cái cam kết như thế nào đối với Việt Nam?
Trong việc hỗ trợ Việt Nam tiếp tục duy trì cái chiến lược bảo vệ và phát triển rừng bền vững ạ?
Hiện nay thì các tổ chức quốc tế cũng cam kết.
Ví dụ như là các cái quỹ carbon chẳng hạn, thì họ cũng đang cam kết là nếu như chúng ta có những cái dự án.
Có những đề xuất tốt thì họ sẽ đầu tư hỗ trợ chúng ta trong cái việc phòng hộ, bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là hiện nay là cái công ước về biến đổi khí hậu thì họ cũng rất là quan tâm đến vấn đề hỗ trợ Việt Nam.
Trong việc nâng cao cái việc mà phòng hộ ven biển.
Hiện nay thì dự án của Ngân hàng Thế giới, rồi ADB, rồi JICA của Nhật Bản cũng như là của Cộng hòa Liên bang Đức.
Thì họ cũng đang quan tâm đến vấn đề này.
Và họ sẽ cũng tiếp tục hỗ trợ Việt Nam.
Như vậy là những cam kết rất là lớn.
Đặc biệt là hiện nay trong cái điều kiện là biến đổi khí hậu thì không những chỉ Việt Nam quan tâm.
Mà cả nhân loại đang quan tâm đến vấn đề làm thế nào để giảm cái việc tác động của biến đổi khí hậu trong cái môi trường toàn cầu. Vâng.
Về mặt dài hạn thì không biết là xu hướng chính sách của Việt Nam trong việc phát triển và quản lý rừng một cách bền vững.
Thì sẽ tiếp tục được phát triển như thế nào thưa ông?
Trong quá trình vừa qua thì họ cũng đã.
Các tổ chức quốc tế hỗ trợ chúng ta rất nhiều rồi.
Từ những bài học kinh nghiệm đó chúng ta phát triển mở rộng ra.
Để làm thế nào chúng ta tự đi bằng đôi chân của mình trong cái thời gian sắp tới.
Để trên cơ sở đó mà chúng ta hòa nhập cộng đồng quốc tế.
Để đáp ứng tất cả các mục tiêu của thiên niên kỷ.
Việt Nam là một trong những nước mà cũng đáp ứng được rất nhiều các mục tiêu thiên niên kỷ.
Thì chúng ta rất là tự hào là một trong những ngành mà có đóng góp rất nhiều cho nhân loại.
Trong vấn đề bảo vệ môi trường và phòng chống biến đổi khí hậu.
Tháng 5 vừa rồi thì Việt Nam đã ký kết với EU một hiệp định là VPA FLEGT.
Để trên cơ sở đó chúng ta quản lý một cách bền vững nguồn gốc của cái gỗ mà chúng ta xuất khẩu.
Và thông qua đó thì chúng ta có thể phát triển mở rộng cái thị trường xuất khẩu.
Và thông qua việc xuất thị trường xuất khẩu thì chúng ta có cái thị trường.
Trên cơ sở đó có nguồn đầu ra cho người nông dân.
Và như vậy thì chúng ta có động lực để phát triển ngành lâm nghiệp trong tương lai dài.
Vâng, có thể nhận thấy.
Là tiềm năng để khai thác rừng thì còn rất là lớn đúng không ạ?
Khai thác những cái tiềm năng của tài nguyên rừng của Việt Nam thì còn rất là lớn.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng cần phải tiếp tục cái công cuộc bảo vệ, phát triển.
Cũng như là quản lý rừng một cách bền vững.
Để không chỉ khai thác rừng trong ngày hôm nay mà cả trong tương lai nữa, đúng không ạ?
Hiện nay thì ngành lâm nghiệp của chúng tôi đang phấn đấu đến năm 2020.
Làm nào 30% cái diện tích rừng trồng ấy, ngoài chứng chỉ rừng.
Đây là một cái yêu cầu mà các tổ chức quốc tế.
Mình muốn xuất khẩu đồ của mình ra nước ngoài, đồ gỗ ra nước ngoài.
Thì phải có cái chứng chỉ rừng.
Thì trên cơ sở đó chúng ta có nguồn nguyên liệu để phát triển trong lâu dài.
Thì đấy là cái mà định hướng trong dài hạn.
Và một cái việc nữa mà chúng ta cũng rất là quan tâm là xã hội hóa nghề rừng. Xã hội hóa nghề rừng.
Thông qua cái việc mà từng như chúng ta ngồi đây.
Chúng ta đang chi trả cho cái dịch vụ môi trường rừng.
Thông qua việc mà chúng ta đang sử dụng cái nguồn điện.
Thì hiện nay là vừa rồi Thủ tướng Chính phủ.
Chính phủ cũng đã thông ra nghị định 147.
Về việc là cái chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Để nâng cái giá trị mà chi trả cho mỗi kWh điện lên 36 đồng.
Và mỗi mét khối nước sạch lên 52 đồng.
Thế như vậy là mỗi năm thì ngành lâm nghiệp sẽ thu được khoảng độ gần 2.000 tỷ.
Để phục vụ cho những người mà tạo ra cái vùng nguyên liệu.
Cũng như là tạo ra cái.
Dịch vụ môi trường, đặc biệt là các đồng bào mà ở vùng núi, vùng rừng núi.
Hiện nay đang rất nhiều khó khăn.
Thì qua đó chúng ta có thể bảo vệ được cái tài nguyên rừng của chúng ta trong lâu dài.
Vâng, hy vọng rằng trong thời gian tới thì cùng với cái sự đồng hành.
Của các cái tổ chức quốc tế, các cái bạn bè quốc tế.
Thì chúng ta sẽ tiếp tục phát huy được cái công cuộc bảo vệ.
Cũng như là quản lý rừng một cách bền vững.
Và cái hệ thống rừng của Việt Nam sẽ ngày càng được phủ xanh.
Và phát huy được cái hiệu quả của hệ thống rừng.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
dành cho chương trình của chúng tôi
Vâng, tôi cũng cảm ơn chương trình.
Thông qua đây thì cũng cảm ơn các nhà tài trợ.
Đã trong quá trình triển khai phát triển ngành lâm nghiệp.
Chí cũng đã đóng góp rất nhiều công sức cho sự phát triển.
Bền vững của ngành lâm nghiệp Việt Nam.
Xin cảm ơn.
xin cảm ơn ông